Ngày 9 tháng 7 tại Đà Nẵng đã diễn ra chương trình Nói không với Fake News với chủ đề.
Cách tránh bị lừa đảo trên mạng xã hội. Chương trình có sự tham gia của hàng trăm học sinh sinh viên.
Chương trình Nói không với Fake News được tổ chức thông qua buổi chia sẻ tại trường học.
Và thực hiện theo mô đun các buổi ngoại khóa đào tạo kỹ năng cho học sinh.
Gồm lý thuyết về tin giả, nguồn gốc và thực trạng tin giả, phân loại tin giả.
Cách nhận diện tin giả, các ví dụ minh họa sinh động gần gũi dễ hiểu.
Tổ chức các trò chơi thực hành gắn với việc nhận biết, phân biệt, ứng xử với tin giả.
Chương trình triển khai thực hiện ở các bậc từ tiểu học đến trung học phổ thông.
Trên tất cả 63 tỉnh thành trong cả nước. Đây là dự án nói không với fake news.
Đầu tiên trên thế giới do cơ quan báo chí chính thống tổ chức được đưa vào trường học.
Và phổ biến rộng rãi khắp toàn quốc. Qua đây góp phần tích cực trong việc nâng cao.
Nhận thức, thay đổi hành vi, thói quen của giới trẻ khi tiếp nhận thông tin.
Đặc biệt trên môi trường mạng xã hội.